Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Luận đàm của Truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, như chúng ta biết, mạng xã hội đã trở thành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
Những cái cuộc tranh luận thường là nó không đi đến kết cục nào cả.
Mà nó chỉ mang lại một cái sự tổn thương cho những cái người tham gia những cái cuộc tranh luận đó mà thôi.
Vâng, như chị nói là mình đã tham gia, đã chứng kiến nhiều cái cuộc tranh luận như vậy.
Thế thì thường là những cái vấn đề gì để dẫn đến các cuộc tranh luận như thế?
Những cái vấn đề được tranh luận ở trên mạng xã hội thì tôi thấy nó rất là phong phú.
Nhưng mà những cái chủ đề chính thì vẫn là những cái vấn đề nóng của xã hội.
Những cái vấn đề thiết thực, ví dụ như chuyện môi trường, như chuyện giáo dục, như chuyện y tế.
Tất cả mọi cái vấn đề mà đã đang gây tranh cãi thì đều có thể được nổ ra ở trên mạng xã hội để.
Để dẫn đến những cái ý kiến người ta tham gia ra vào để bày tỏ cái quan điểm cá nhân của mình.
Nhưng mà những cái chủ đề như thế tôi thấy có một cái điều cũng rất đáng lo ngại là.
Nhiều khi cái thông tin mà cái người xới ra cái cuộc tranh luận đấy nó chỉ là một góc của sự thật thôi.
Một góc của vấn đề thôi.
Nhưng khi được đưa lên để tranh luận thì họ giống như là những cái người biết tuốt ý.
Và họ nghĩ rằng mình đúng, họ nghĩ rằng là nó phải như thế và nó đúng là như thế.
Thế nên là những cái ý kiến khác vào thường nó bị bật ra.
Và mạng xã hội tôi thấy có một cái nữa là khi mà họ lên mạng thì thường là họ có cái xu hướng tìm những cái tiếng nói giống với mình.
Và những cái người mà không giống cái quan điểm như thế dễ bị loại ra, thậm chí là dễ bị chặn.
Thì tôi nghĩ rằng như thế là rõ ràng tranh luận nó không đạt được mục đích. Nó dẫn đến.
nó không đạt được mục đích
Nó dẫn đến những cái ý kiến cực đoan trái chiều.
Và kết quả là những cái chiến trường, tôi cứ gọi là những cái chiến trường đầy thương tích.
Khi mà sau những cái người tham gia tranh luận rời khỏi cái cuộc tranh luận đấy đều mang về những cái thương tích, những cái khó chịu ở trong lòng mình.
Như là nhà báo Phong Điệp vừa nói thì những cái vấn đề mà nêu ra ở đây là cũng rất là đáng tranh luận, đúng không ạ?
Thế thì theo nhà báo Nguyễn Hòa thì.
Những cái cuộc tranh luận mà anh chứng kiến ấy.
Ngoài những vấn đề mà chị Phong đều đưa ra thì nó còn những vấn đề gì nữa?
Những cái điều gì, vấn đề gì mà dẫn đến những cuộc tranh luận mà chúng ta cảm thấy là.
Nói như là còn lại những cái chiến trường gọi là tan tác, đúng không ạ?
Theo tôi thấy nó về tựu chung ấy, thì nó rơi thường chủ yếu là cái thái độ ứng xử.
Người ta tranh luận về cái thái độ ứng xử người trong cuộc đối với một sự kiện, một hiện tượng nào đó, đặc biệt thời sự giật gân nó mới nổ ra.
Tức là cái ứng xử như thế nào.
Ví dụ tôi nhớ một cái.
Sự kiện như một cái.
Một cái chỗ mà gọi là các cuộc thư hùng ghê gớm nhất.
Các trang Facebook mà dành cho các thần tượng.
Fan người hâm mộ của họ.
Thì thôi bất phân thắng bại.
Coi như là không, thậm chí không tiếc.
Ngôn từ, kể cả những ngôn từ.
Nhắc lại ở đây thì là xấu hổ.
Họ không tiếc gì cả.
Thế rồi thì nữa là những sự kiện mới xảy ra.
Nên ứng xử giải quyết một sự kiện này như thế nào.
Một anh kia đâm xe máy, thậm chí rất nhỏ.
Một ông cụ đi qua đường, một cái người bị đâm xe máy.
Mà người lao ô tô lên vỉa hè.
Đều có thể trở thành một cái đề tài để tranh luận.
Và người trong cuộc, cái người đưa câu chuyện đó.
Thì bao giờ cũng.
Cũng coi như là mình là người nắm chân lý trong tay.
Thủ đắc chân lý rồi.
Và những ai có ý kiến khác với mình.
Là lập tức trở thành đối tượng để tranh luận.
Nhưng tôi thì thường thường là tôi chỉ quan sát thôi.
Không phải là tọa sơn quan hổ đấu đâu.
Mà cái quan trọng là mình không thể thông tham gia.
Và mình biết là kể cả khi mình phát biểu.
Cái đúng mực nhất.
Cũng không được thừa nhận.
Người ta đang hình như những người tham gia cuộc tranh luận đó.
Chỉ để làm một điều.
Tức là chứng tỏ mình đúng, chứng minh mình đúng.
Và những người chiến hữu với mình là đúng.
Còn những người ai khác là sai.
Và như thế thì không bao giờ chúng ta có một cái cuộc tranh luận.
Mà đi đến một kết quả mỹ mãn chúng ta muốn.
Để mọi người cùng điều chỉnh cả.
Mà sa vào cái mê hồn trận đó.
Thì đấy là một thách thức và tốt nhất là.
Chúng ta nên đứng ra ngoài quan sát người ta thôi.
Chứ còn không can dự vào đó làm gì.
Vâng, thì rõ ràng là.
Cả hai nhà báo đều đưa ra.
Cái ý kiến tương đối là.
Thống nhất với nhau về cái việc.
Mà đúng là cái tranh luận hiện nay đang rất là rối rắm.
Và cuối cùng là những người mà sợ.
Gọi là chúng ta cảm thấy dễ bị tổn thương.
Chúng ta tốt nhất là đứng ngoài để xem, đúng không?
Thế thì khi mà tranh luận ấy.
Cái người tham gia ấy,
Nó thường là những cái yếu tố nào?
Mà nó tác động đến.
Khi người ta nhảy vào cái chuyện tranh luận.
Và đôi khi người ta cứ bám theo.
Những cái ý kiến của người ta.
Cái vấn đề gì nó chi phối người ta.
Trong khi mà ta tham gia vào tranh luận.
Như Phong Điệp vừa nói.
Đấy là tính hiếu thắng.
Thứ nhất là hiếu thắng đó. Tính hiếu thắng.
Thứ hai nữa.
Thật ra nó có một thứ mặc cảm về sự tự ti.
Có một mặc cảm tự ti về mình.
Là vì sự hiểu biết của mình.
Phải gồng mình lên.
Để chứng tỏ rằng là mình là người có hiểu biết.
Chứng tỏ là người mình là người có bản lĩnh.
Chứng tỏ mình là người có khả năng thẩm định những.
Những vấn đề mà đang diễn ra tranh luận.
Và như thế thì không bao giờ là.
Cái mục đích tranh luận.
Ngay từ đầu cái động cơ tranh luận nó đã không có nữa.
Mà nó chỉ là.
Một cách thức để người ta thể hiện mình.
Thế khi mà cá nhân mà dùng bằng mọi cách.
Để thể hiện mình.
Thì họ sẽ rất dễ bất chấp tất cả.
Nói như thế chúng ta không nghĩa là.
Chúng ta sổ toẹt rất nhiều người khác.
Rất lành mạnh, rất tử tế.
Và thực sự là tôi chắc là thông điệp cũng thế thôi.
Chắc là chị cũng vậy thôi.
Chúng ta đọc được rất nhiều điều hữu ích.
Có rất nhiều người họ làm cặm cụi.
Họ làm những dịch những tác phẩm rất là thú vị.
Họ đưa ra ý kiến rất lý thú.
Thế nhưng mà họ cứ bị chìm đi.
Họ chìm đi bởi vì cái làn sóng.
Của những cuộc tranh luận vô bổ kia.
Và hầu như có lẽ ở Việt Nam.
Thì cũng phải nói thẳng ra.
Hầu như là ngày nào cũng phải có vài cuộc.
Trên ở chỗ này chỗ khác.
Nhóm kín cũng có.
nhưng tôi cũng có trang facebook của tôi
Nhưng tôi chỉ dùng trong nhóm bạn bè mình thôi.
Nhóm bạn bè mình để những cái gì.
Để mình trao đổi với nhau.
Thế thôi, hoặc là đùa nghịch vui vẻ.
Thế tôi quay ra không mở rộng nhóm bạn bè ra.
Bởi vì rất sợ là có một bác nào đó.
Ông nào đó thấy mình đưa ý kiến.
Ông nhảy bổ vào ông ấy.
Tức là có những người ở phương Tây.
Nó có một cái khái niệm là dân phòng trên mạng.
Tức là có những người nhân danh đạo đức.
Để lùng sục trên các mạng xã hội.
Để làm một cái việc là.
Răn đe, dọa dẫm, đánh giá.
Những cái hành vi mà họ quan tâm.
Và như thế thì nguy hiểm quá.
Người ta thực ra ở đây tôi.
Chúng ta được biết là thế này.
Tôi đọc nhiều tôi biết là.
Sự hạn hẹp về tri thức rất nhiều.
Người ta thấy cái cảm tính thay thế.
Cho trí thức.
Lấy sự nông cạn thay thế cho trí tuệ.
Lệ.
nói chung là
Hiếu thắng thay thế cho lẽ phải.
Và như thế thì tranh luận không bao giờ có kết quả cả.
Chị Phong Điệp có bổ sung thêm gì?
Tôi thấy rằng thế này.
Cái nguyên tắc của tranh luận là gì?
Là chúng ta phải đưa ra những cái ý kiến.
Mang tính khách quan.
Dựa trên những cái cơ sở lập luận mang tính khoa học.
Thế nhưng thực tế những cái cuộc tranh luận.
Hiện nay trên mạng xã hội.
Thì là nó đang bị chi phối mạnh mẽ.
Bởi cái thiên kiến cá nhân và mang tính cảm tính.
Tức là tôi thấy là nó đúng.
Thì lập tức là tôi phải bảo vệ.
Bằng mọi cách.
Bằng mọi lý lẽ.
Thậm chí bằng mọi thủ đoạn.
Để bảo vệ cái mà tôi cho là đúng.
Và tất cả những cái ý kiến mà trái chiều với tôi.
Tức là nó sai.
Thế thì rõ ràng khi mà chi phối.
Bởi trên cái cơ sở nó không mang một tính chất khoa học gì cả.
Nó không tuân thủ cái nguyên tắc của tranh luận.
Thì tất cả các cái cuộc tranh luận.
Nó chỉ đi vào ngõ cụt mà thôi.
Vâng, thưa quý vị và các bạn.
Đó là xu hướng và đối tượng phổ biến.
Tham gia tranh luận trên mạng xã hội hiện nay.
Tất nhiên, đây mới chỉ là những nhận định.
Phân tích cơ bản.
Và có thể chưa đầy đủ.
Song cũng có thể cho chúng ta thấy cái nhìn sâu hơn.
Về vấn đề này.
Vậy văn hóa tranh luận trên mạng xã hội được nhìn nhận như thế nào?
Trước khi đến với câu trả lời.
Xin mời hai vị khách cùng các quý vị.
Khán giả theo dõi một clip sau đây.
Có thể thấy rằng.
Càng ngày những vấn đề thời sự của xã hội.
Càng được mọi người quan tâm.
Nhiều hơn, bàn luận nhiều hơn.
Tranh luận, phản biện sôi nổi.
Có thể xem là một tín hiệu tích cực.
Làm động lực cho xã hội phát triển.
Tuy vậy, văn hóa tranh luận.
Đang bộc lộ những lỗ hổng, những khiếm khuyết lệch lạc.
Điều này xuất hiện nhiều trên báo chí truyền thông.
Đặc biệt là mạng xã hội.
Người tham gia mạng xã hội dễ bị ảnh hưởng.
Bởi đám đông.
Hoặc ưa lợi dụng tâm lý đám đông.
Để che giấu trách nhiệm của bản thân.
Tự nhiên chủ nghĩa.
Người ta cho rằng không cần tôn trọng đối thủ tranh biện.
Tha hồ xỉ vả, văng tục.
Chụp mũ người đối thoại.
Đặc trưng của mạng xã hội.
Là tính tương tác thuận lợi và nhanh chóng.
Trên mạng xã hội.
Người ta dễ dàng gặp những người cùng sở thích.
Cùng yêu hoặc ghét những thứ giống nhau.
Những người tham gia đều có xu hướng.
Xích lại gần nhau và tạo ra một nhóm.
Có cùng khuynh hướng suy nghĩ.
Và thường bị ảnh hưởng bởi chính ý kiến.
Mà người chủ xướng nêu ra.
Rõ ràng chúng ta đang trong giai đoạn thiếu hoặc.